Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết, công an huyện đang phối hợp với cơ quan chức năng ở địa phương.
Tiến hành điều tra làm rõ vụ ba hồ tôm của người dân ở xã Tam Hòa, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam chết hàng loạt, không rõ nguyên nhân.
Theo đó, vào khoảng 23 h 30 phút ngày 12 tháng 11, ông Đỗ Minh Thêm, sinh năm 1965, trú tại xã Tam Hòa, huyện Núi Thành.
Thức dậy ra kiểm tra hồ nuôi tôm của gia đình thì phát hiện tôm nuôi trong hồ của mình chết hàng loạt, nổi trắng hồ.
Theo ông Thêm, vụ tôm này, ba hồ ông thả gần 90 vạn con tôm thẻ chân trắng trên diện tích nuôi gần 10 sào. 11 rưỡi dậy là 12 giờ ra cái rồi ngó thấy coi như bước xuống ô nụ ô nấy cũng có lúc hết chết hết từ nhỏ.

Ngay sau khi sự việc xảy ra, ông Thêm đã trình báo với chính quyền địa phương và công an huyện Núi Thành.
Việc ba hồ nuôi tôm của gia đình chết hàng loạt nghi là có kẻ xấu bỏ thuốc độc xuống hồ nuôi dẫn đến tôm bị chết.
Nhận được thông tin, công an huyện Núi Thành đã cử lực lượng xuống hiện trường xác minh.
Và phối hợp với các cơ quan chức năng ở địa phương điều tra làm rõ nguyên nhân tôm chết bất thường.